Chính phủ vừa ban hành Nghị định 17/2018 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 67.
Tháng 7 năm 2014 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Cụ thể về chính sách đầu tư, nghị định nêu rõ, ngân sách trung ương đầu tư 100% kinh phí xây dựng.
Các hạng mục thiết yếu của cảng cá loại 1, khu neo đậu tránh trú bão cấp vùng.
Bao gồm cầu cảng, kè bờ, kè chắn sóng, chắn cát, nạo vét luồng ra vào cảng, vùng nước neo đậu tàu.
Công trình neo buộc tàu, hệ thống xử lý nước thải, nhà phân loại, nhà điều hành, sân và đường nội bộ.
Hệ thống đèn chiếu sáng, hệ thống phao tiêu, báo hiệu, đèn tín hiệu, hệ thống thông tin liên lạc chuyên dùng.
Và đầu tư xây dựng 5 trung tâm nghề cá lớn, cảng cá động lực.
Về mức hỗ trợ, nghị định nêu rõ, đối với tàu khai thác, các tàu dịch vụ hậu cần khai thác hải sản đóng mới vỏ thép.
Bao gồm cả các trang thiết bị mới, tàu cá có tổng công suất máy chính từ 800 CV đến dưới 1.000 CV.
Chủ tàu được hỗ trợ 35% giá trị đầu tư đóng mới, nhưng không quá 6,7 tỷ đồng một tàu.
Tàu đóng cá có tổng công suất máy chính từ 1.000 CV trở lên.
Chủ tàu được hỗ trợ 35% giá trị đầu tư đóng mới nhưng không quá 8 tỷ đồng một tàu.
Đối với tàu khai thác, tàu dịch vụ hậu cần khai thác hải sản đóng mới vỏ composite có công suất từ 800 CV trở lên.
Bao gồm cả các trang thiết bị mới.
Chủ tàu được hỗ trợ 35% giá trị đầu tư đóng mới, nhưng không quá 6,7 tỷ đồng một tàu.